các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cho đến chiều nay, công tác cứu nạn cứu hộ hai nạn nhân vẫn đang được các lực lượng chức năng tích cực triển khai.
Từ cửa hang cồn cờ vào vị trí của hai nạn nhân khoảng từ 130 đến 150 mét.
Do lỏng hang chật hẹp, lượng bùn đất nhiều nên việc đưa máy móc phương tiện vào hỗ trợ công tác cứu hộ.
Múc chuyển bùn đất ra ngoài được đánh giá là phương án khả thi nhất.
Ban đầu xác định nguyên nhân xảy ra tai nạn là do hoạt động khai thác ngầm trong hang.
Làm ảnh hưởng đến tầng đáy của túi nước hang động trong khu vực, dẫn đến vỡ túi nước.
Khiến nước cùng với đất đá tràn vào trong hang.
Trước việc một số hộ dân xây dựng công trình trên đất rừng phòng hộ chưa được sự cho phép.
Của cơ quan chức năng có thẩm quyền, xã Minh Phú, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Đã lập danh sách tháo rỡ đối với 18 trường hợp.
Tính đến ngày 5 tháng 11 có 5 hộ đã và đang tháo dỡ công trình xây dựng trên đất rừng phòng hộ.
Các công trình bị tháo rỡ đều xây dựng kiên cố trong những năm từ 2016 đến 2017.
Trước đó, Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn đã phê duyệt kế hoạch của xã Minh Phú.
Về việc phá rỡ công trình vi phạm trật tự xây dựng trên địa bàn.
Theo kế hoạch, Ủy ban nhân dân xã Minh Phú đã tổ chức tuyên truyền trên hệ thống loa truyền thanh.
Để người dân nắm được, đồng thời yêu cầu các hộ vi phạm ký nhận vào biên bản bàn giao quyết định phá rỡ.
Vào sáng nay, một người đàn ông có biểu hiện ngáo đá cầm theo một viên gạch đi bộ trên đường.
Rồi bất ngờ lao đến đập liên tiếp vào một chiếc xe ô tô đang đỗ trước tòa nhà trung tâm hành chính thành phố Đà Nẵng.
Người này ngay lập tức đã bị khống chế và giao cho công an phường Thạch Thang.
Quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng tiến hành lấy lời khai để phục vụ công tác điều tra.
Bước đầu, người đàn ông khai nhận tên là Nguyễn Hoàng Phước, trú tại quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng trong giấy tờ tùy thân lại mang một tên khác.
Tại cơ quan công an, Phước có biểu hiện như một người ngáo đá, khai nhận không thống nhất.
Thấy người lạ thì la hét lớn. Hiện công an phường Thạch Thang đang làm rõ hành vi hủy hoại tài sản của Phước.
Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An vừa có quyết định khởi tố hình sự tạm giam 4 tháng đối với Hoàng Khắc Hiếu.
Trú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An về hành vi giết người, gây rối trật tự công cộng và tàng trữ sử dụng vũ khí quân dụng trái phép.
Các đối tượng Lê Ngọc Anh, Nguyễn Gia Định, Phạm Đức Nghĩa và Lê Trọng Đức cùng bị truy tố về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Theo hồ sơ, vào tối ngày 20 tháng 10, nhóm của Hiếu đang ngồi ăn tại nhà hàng trên đại lộ Lenin thì bị Định xông vào tấn công và xảy ra hỗn chiến.
Quá trình xô xát khiến Định và Ngọc Anh bị thương phải vào bệnh viện cấp cứu.
Công an tp Vinh đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, bắt giữ Nghĩa và Đức.
Ngày 20 tháng 10, ngày 25 tháng 10, biết không thể trốn thoát, Hiếu đã đến cơ quan công an tại Hà.

Hãng hàng không trong nước vừa đưa ra cảnh báo tình trạng nhiều khách hàng đặt vé máy bay giá rẻ bị các trang mạng lừa đảo.
Các trang mạng đã lợi dụng chính sách đặt vé giữ chỗ trong vòng 24 giờ để lấy mã đặt chỗ, khiến nhiều khách hàng lầm tưởng mình đã có vé và thanh toán 100% tiền.
Tuy nhiên, sau khi nhận tiền, các trang mạng đã không chuyển cho các hãng hàng không nên mã đặt chỗ sẽ tự hủy sau khi hết hạn.
Các hãng hàng không khuyến cáo khách hàng nên mua vé tại các đại lý chính thức có danh sách trên website của mỗi hãng.
Và khách hàng có thể kiểm tra mã vé bằng cách gọi trực tiếp đến hãng hàng không. Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin.